cục an toàn thực phẩm bộ y tế vừa công bố thêm số điện thoại di động chín trăm mười một tám trăm mười một năm trăm năm mươi sáu
Để tiếp nhận thông tin phản ánh vi phạm về an toàn thực phẩm.
Đường dây nóng này sẽ hoạt động 24 trên 24 giờ.
cục an toàn thực phẩm bộ y tế vừa công bố thêm số điện thoại di động chín trăm mười một tám trăm mười một năm trăm năm mươi sáu
Để tiếp nhận thông tin phản ánh vi phạm về an toàn thực phẩm.
Trước đó, để tiếp nhận thông tin phản ánh về vi phạm an toàn thực phẩm.
trong dịp tết nguyên đán đình dậu hai nghìn mười bảy
cục an toàn thực phẩm đã công bố số điện thoại đường dây nóng bốn mươi ba hai trăm ba mươi hai một nghìn năm trăm năm mươi sáu
Với mong muốn mọi cá nhân và đơn vị khi phát hiện nguy cơ gây mất an toàn thực phẩm.
Sẽ phản ánh tới địa chỉ này để cơ quan chức năng có thể kiểm tra, xử lý thông tin kịp thời.
Cục trưởng Cục An toàn Thực phẩm Bộ Y tế cho biết.
Dù nhận được bất cứ thông tin phản ánh về thực phẩm bẩn nào cần phải đi giải quyết xác minh.
Thông tin có thể đúng, có thể chưa đúng như phản ánh nhưng bắt buộc phải xác minh thông tin.
Để có trách nhiệm với người tiêu dùng.
Thực tế trong thời gian qua, có rất nhiều vụ việc liên quan đến vi phạm an toàn thực phẩm.
Là do người dân phát hiện và phản ánh.